Lợi dụng lòng tin, giả danh nhân viên ngân hàng vay tiền và nói dối để đáo hạn ngân hàng.
Nguyễn Thị Ngọc Nga, chú huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn đã bị nạn nhân tố giác tới cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nga.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 2 cho đến tháng 8 năm 2021, Nga đã phát sinh giao dịch chuyển tiền với chị Nguyễn Thị Huệ.
Chú thành phố Lạng Sơn nhiều lần bằng hình thức chuyển khoản với tổng số tiền là 13 tỷ 600 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nga khai đã vay tiền của nhiều người để sử dụng vào mục đích cá nhân nhưng không có khả năng thanh toán.
Do vậy, Nga đã giả danh là nhân viên ngân hàng vay tiền chị Huệ với lý do để đáo hạn ngân hàng.
Sau khi nhận được tiền chị Huệ chuyển khoản, Nga dùng trả nợ các khoản vay trước đó và sử dụng vào mục đích cá nhân.